Thưa quý vị và các bạn, miền Bắc đang trong những ngày rét nhất từ đầu mùa đông tới giờ.
Trong đêm nay, ở các tỉnh vùng núi phía Bắc nhiệt độ đều thấp dưới 11 độ.
Những nơi như là Pha Đin, Sinh Hồ, Sapa, Đồng Văn hay là cả Ngân Sơn của Bắc Cạn, nhiệt độ đều xuống dưới 5 độ.
Riêng đối với Mẫu Sơn, Lạng Sơn, nhiệt độ thấp dưới 3 độ, trời buốt giá và có khả năng xảy ra hiện tượng sương muối ở các đỉnh núi cao.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, mức nhiệt đêm nay và sáng sớm ngày mai cũng giảm xuống chỉ còn khoảng từ 12 đến 14 độ.
Sang đến ngày mai trời vẫn ít mây và có nắng từ sớm, nên nhiệt cao nhất trong ngày mai trên toàn miền Bắc.
Vẫn chỉ giao động trong khoảng từ 21 đến 23 độ.
Đới gió Tây Bắc khô ở tầng khí quyển trên cao cũng mở rộng vùng ảnh hưởng xuống tới cả khu vực Bắc Trung Bộ.
Vì thế mà ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh, trong đêm nay và ngày mai cũng chuyển sang tình trạng ít mây.
Nền nhiệt đêm nay còn giảm mạnh xuống khoảng 10 mười ba độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ nhỉnh hơn, phổ biến mức từ 14 đến 16 độ.
các tỉnh thành từ đan nẵng đến quảng ngãi nhiệt độ trong khoảng từ mười bảy mười năm độ

Sang đến ngày mai, nền nhiệt từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn thấp dưới mức 24 độ, trời rét cả đêm lẫn ngày.
Đà Nẵng đến Quảng Ngãi nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 26 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ cũng nằm trong vùng tác động của khối không khí lạnh.
Về đêm và sáng, nền nhiệt ở Tây Nguyên cũng giảm mạnh xuống chỉ còn khoảng từ 12 đến 15 độ.
Còn ở miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ giảm xuống thấp dưới 20 độ.
Trong ngày trời có nắng sớm nhưng cường độ nắng không mạnh, nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Vẫn thấp trong khoảng từ 24 đến 27 độ, còn ở Nam Bộ cũng chỉ dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh nên ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật tới cấp 8 khiến cho biển động.
Khu vực phía Bắc của Bắc Biển Đông, phía Tây khu vực giữa và Nam Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9, khiến cho biển động mạnh.
Vùng biển ngoài khơi của các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Riêng đối với vùng biển các tỉnh từ Bình Định trở vào cho đến Ninh Thuận, gió đông bắc tăng lên cấp 7, sau tăng lên mức cấp 8, giật cấp 9, khiến cho biển động mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.